Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng như những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ ngành y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận ca bệnh đầu tiên dương tính với COVID-19.
Bệnh nhân là nữ 21 tuổi, trú tại thôn 2, xã Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, hiện là sinh viên trường Đại học Đông Á Đà Nẵng.
Từ ngày 22 tháng 6 cho đến ngày 17 tháng 7, bệnh nhân thực tập tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Cho đến sáng ngày 20 tháng 7, bệnh nhân có biểu hiện sốt, sau đó uống thuốc hạ sốt và đã khỏi.
Cho đến 19 h ngày 26 tháng 7, bệnh nhân đi xe khách từ Đà Nẵng về thành phố Buôn Ma Thuột.
Trên xe có đeo khẩu trang và không tiếp xúc với những người xung quanh.
Cho đến sáng ngày 27 tháng 7, bệnh nhân xuống bến xe liên tỉnh phía Bắc và vào thẳng Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh bằng Grab để khai báo y tế.
Sau đó được đưa vào khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên bằng xe cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, bệnh nhân được chẩn đoán mắc hội chứng cúm và được cách ly điều trị tại khoa truyền nhiễm.
tại bệnh viện đa khoa vùng tây nguyên bệnh nhân được trần đoán mắc hội chứng cúng và được cách ly điều trị tại khoa truyền nhiễm
Đối với những bệnh nhân có triệu chứng bệnh hô hấp, tăng cường lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc với các đơn vị chức năng để thống nhất chỉ đạo thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong Công an Nhân dân, đảm bảo chủ động, quyết liệt và kịp thời.
thời gian trở lại
Qua, Bộ Công an tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Ban Bí thư, các chỉ thị, công điện của Thủ tướng Chính phủ, các chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai các hoạt động theo chức năng, nhiệm vụ được giao, tiếp tục thực hiện công tác quản lý xuất nhập cảnh, phát hiện và xử lý các trường hợp thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh trên mạng xã hội, các trường hợp buôn lậu, đầu cơ các mặt hàng vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực cách ly tập trung.

Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu thủ trưởng, người đứng đầu các cơ quan, đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện khẩn trương các nhiệm vụ được giao, tiếp tục khẳng định vai trò tiên phong của lực lượng công an là chỗ dựa cho nhân dân trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Để giảm tải, giãn cách và tạo khoảng cách an toàn phòng chống dịch COVID-19, vào ngày hôm nay, Bệnh viện Đà Nẵng đã tiếp tục chuyển bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đến các địa điểm cách ly, hạn chế lây nhiễm chéo xảy ra trong bệnh viện.
Theo đó, Bệnh viện Đà Nẵng đã quyết định đưa 808 người nhà bệnh nhân đến các địa điểm cách ly trên địa bàn thành phố.
Tại đây, người nhà bệnh nhân sẽ được các nhân viên y tế khu cách ly chăm sóc, theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày.
Hiện không còn người nhà bệnh nhân bên trong bệnh viện Đà Nẵng.
Ngoài ra, bệnh viện cũng đã chuyển 552 bệnh nhân đến các bệnh viện 199 Bộ Công an, Bệnh viện Phổi, Bệnh viện Ung Bướu, Bệnh viện Sản Nhi.
Hiện còn 673 bệnh nhân đang được theo dõi cách ly và điều trị tại các bệnh lý nền trong bệnh viện Đà Nẵng.
Trong thời gian điều trị, cách ly, không có người nhà bên cạnh, các nhân viên y tế sẽ đảm nhận việc chăm sóc chuyên môn, hỗ trợ người bệnh trong sinh hoạt.
Kể từ thời điểm thực hiện cách ly Bệnh viện Đà Nẵng từ 13 h ngày 26 tháng 7 cho đến nay.
Bệnh viện đã chuyển hơn 2.000 bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đến các khu cách ly để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch COVID-19, hạn chế lây nhiễm xảy ra trong bệnh viện.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm bị cáo cùng quê Thanh Hóa đã gây rối trong thời gian giãn cách xã hội chống dịch COVID-19.
Khiến hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà hy sinh trong lúc truy đuổi.
Theo cáo trạng, từ đầu tháng 4, khi cả nước thực hiện giãn cách xã hội, hạn chế ra đường để chống dịch COVID-19.
Nhưng nhóm bị cáo này đã thường xuyên tụ tập rủ nhau cùng chạy xe vào trung tâm thành phố.
Vào tối ngày 2 tháng 4, 7 bị cáo Nguyễn Đăng An, Nguyễn Văn Vinh, Nguyễn Văn Cường, Nguyễn Văn Giang, Nguyễn Đình Hoàn, Lê Ngọc Cường, Phạm Hồng Thái.
Cùng Nguyễn Văn Huy và Nguyễn Đình Long đã lập đoàn gồm 6 xe máy đi qua các quận Thanh Khê, Hải Châu, Sơn Trà.
Dù không có bằng lái, thế nhưng các bị cáo vẫn lợi dụng đường vắng để phóng xe với tốc độ cao, nẹt pô, lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe.
Lúc này đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Sơn Trà đang tuần tra.
Khi nhận được tin báo từ trung tâm chỉ huy công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành truy đuổi.
Dù nghe hiệu lệnh nhưng các bị cáo không dừng lại mà chia nhau chạy nhiều hướng vượt đèn đỏ, tăng tốc từ 85 lên 100 km một giờ.
Đại úy Đinh Thanh Tuấn và Trung sĩ Võ Văn Toàn đuổi theo qua cầu Mân Quang thì bắt kịp xe của Nguyễn Đình Long.
Nhưng Long đã lách sang phải vượt qua xe máy của một người đi đường.
Do khoảng cách quá gần cho nên xe của hai chiến sĩ đã va chạm với xe của người dân khiến đại úy Tuấn, trung sĩ Toàn đã tử vong tại chỗ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đăng An 5 năm tù, Nguyễn Văn Vinh, Nguyễn Văn Cường, Nguyễn Văn Giang cùng 3 năm tù.
Nguyễn Đình Hoàn 4 năm tù, Lê Ngọc Cường 2 năm 6 tháng tù và Phạm Hồng Thái 2 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Nguyễn Đình Long và Nguyễn Văn Huy dưới 16 tuổi nên chỉ bị xử lý hành chính.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh số 27 Huỳnh Thúc Kháng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội.
Chỉ trong vòng 36 tiếng đồng hồ sau khi xảy ra vụ cướp, vào đêm ngày hôm qua, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Cùng các lực lượng chức năng đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ án.
Các đối tượng bị bắt gồm Phùng Hữu Mạnh, sinh năm 1997, trú tại phố Châu Long, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, hiện ở phố Trúc Khê, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội.
Hoàng Ngọc, sinh năm 1987, trú tại phố Phan Bội Châu, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, hiện ở tòa nhà 27, phố Huỳnh Thúc Kháng, quận Đống Đa.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận chủ mưu vụ cướp là Hoàng Ngọc.
Do làm ăn thua lỗ dẫn đến nợ nần nhiều tiền, Ngọc đã rủ Mạnh cướp tiền của ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh.
Đối tượng khai nhận đã nắm khá rõ hoạt động giao dịch của chi nhánh ngân hàng và rủ Mạnh tham gia vụ cướp táo tợn.
Trước đó, Ngọc đã lên mạng xã hội tìm mua khẩu súng tự chế dạng côn xoay, bắn đạn thể thao với giá 12 triệu đồng để làm phương tiện gây án.
Sau khi thực hiện xong phi vụ cướp ngân hàng, Ngọc đã mang khẩu súng trốn về Hải Phòng và phi tang ở đó. Ở chi nhánh Ngọc Khánh và anh Ngọc có cho em xem một khẩu súng. Khẩu súng gồm có 13 viên đạn. Cả hai đi đến một quyết định chung, đó là sẽ không bắn bất kỳ ai cả. Nhưng mà nếu trong trường hợp công
An phường hoặc hành khách hoặc khách tiến tới thì anh Ngọc bắt buộc phải nổ súng. Sau đó bọn em lên kế hoạch và thực hiện.
Cơ quan công an cũng cho biết sáng 29 tháng 7, công an đã bắt giữ Ngọc khi đang lẩn trốn tại Hải Phòng.
Mạnh bị bắt đêm 28 tháng 7 khi đang trốn tại nhà ở phố Trúc Khê, phường Láng Hạ.
Về khẩu súng thì hoàn toàn là khẩu súng là em không được động vào.
Tất cả mọi chỉ đạo em đều đến tận.
Trước hôm gây án em mới biết và em mới được tận mắt thấy khẩu súng.
Còn về chuyện tiền thì anh Ngọc có nói trước là sẽ chia theo tỷ lệ phần trăm là 37.
Sau khi bọn em gây án xong thì bọn em có phân chia.
Thì em bị cầm 200 triệu.
Còn anh Ngọc còn phần còn lại.
Trong vòng 36 giờ kể từ khi vụ án xảy ra.
Bằng sự chủ động, tích cực, mưu trí và phối hợp đồng bộ chặt chẽ.
Các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội và Bộ Công an đã áp dụng nhiều biện pháp kỹ thuật nghiệp vụ hiện đại.
Khám phá thành công vụ cướp tiền tại ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Ngọc Khánh, bắt hai đối tượng gây án, đem lại niềm tin cho nhân dân.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày 29 tháng 7. Tòa.
Nhân dân thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thanh Giang, sinh năm 1992, ngụ ở khóm 3, phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, vào ngày 23 tháng 12 năm 2019, tại khóm 5 phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự, Công an thị xã Hồng Ngự kiểm tra phát hiện bắt quả tang Giang.
Đang có hành vi tàn trự trái phép chất ma túy trên người.
Qua đó thu giữ hai bịch ma túy tổng hợp trọng lượng hơn 2.500 gram và một số tăng vật có liên quan.
Giang khai nhận số ma túy thu giữ trên được mua với giá 5 triệu đồng để sử dụng.
Quá trình điều tra mở rộng còn xác định.
Trước khi bị bắt tại phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự.
Giang còn có hành vi bán trái phép chất ma túy hai lần cho Dương Phúc Xuyên.
sinh năm 1996, ngụ phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Mỗi lần bán có giá 500 đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Giang mức án 2 năm 6 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. 7.
Năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng hình phạt chung của hai tội là 9 năm 6 tháng tù giam. Thưa quý vị.
Khoảng 0 giờ ngày 29 tháng 7, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Tiền Giang bắt quả tang 3 phương tiện.
Đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Tiền, đoạn thuộc địa bàn của xã Ngũ Hiệp, huyện Cai Lậy.
Tại thời điểm kiểm tra, trên mỗi phương tiện đang chứa từ 15 đến 40 mét khối cát.
Trong khi đó, những người điều khiển phương tiện lại không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Đến việc điều khiển phương tiện và hoạt động khai thác cát trên sông Tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba phương tiện.
Buộc các đối tượng bơm cát trở lại lòng sông.
Phòng cảnh sát môi trường đã đưa các phương tiện vi phạm về bãi tạm giữ phương tiện.
Thủy vi phạm khai thác cát trái phép.
Tại Bình Đức, Châu Thành để tiếp tục điều tra, xác minh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, ngày 29 tháng 7, Công an xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh cho biết.
Mới đây đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi rải tờ rơi có số điện thoại.
Và nội dung cho vay tiền tại ấp Tân Hùng, xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Hai đối tượng bị bắt gồm Lưu Văn Phương, sinh năm 1996, ngụ xã Hoa Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và Dương Kim Hải, sinh năm 1986, ngụ xã Hưng Long, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Tại thời điểm bị phát hiện hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 4.000 tờ rơi.
Có số điện thoại và nội dung cho vay tiền và một xe mô tô biển số 64 B2 24401.
Ba điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã cho người dân ở xã Tân Thuận Tây.
Và nhiều địa bàn ở thành phố Cao Lãnh vay tiền.
Công an xã Tân Thuận Tây đã lập biên bản vi phạm để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau khi triển khai nhiều giải pháp đồng bộ trong công tác xóa điểm đen giao thông.
Đến đây, điểm đen tai nạn giao thông trên cầu Bình Lợi thuộc tuyến đai lộ Phạm Văn Đồng.
Thuộc quận Bình Thạnh đã được giải quyết với việc xóa đi những điểm đen này.
Thì hiện thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn 7 điểm đen và các cơ quan chức năng đang tiếp tục tập trung.
Sớm xử lý đảm bảo an toàn, thông suốt cho các phương tiện.
Tuyến Phạm Văn Đồng nằm trong hệ thống tuyến vành đai 2 của thành phố.
và là tuyến huyết mạch ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Do đó, cầu Bình Lợi luôn có lượng lớn các phương tiện lưu thông.
Hơn một năm trước, tại đây đã xảy ra hai vụ tai nạn nghiêm trọng làm chết hai người.
Ngoài ra còn có nhiều vụ va chạm trượt ngã.
Thiết kế giao cắt trên cầu chính là điểm bất cập gây nguy hiểm cho các xe ô tô, xe máy.
Khi chuyển làn ở trên và dưới chân cầu.
Đến nay, điểm đen đã được xóa, giúp cho việc đi lại của người dân thuận lợi, an toàn hơn. Nói chung là từ hồi làm cái đường này á thì đi nó thuận tiện hơn, thoáng dễ đi, và tai nạn thì thấy cũng ít, không có nữa. Phân làn nó cũng tiện, nhưng mà nó tiện hơn, đỡ kẹt xe hơn, đỡ công việc mình đi làm nó ổn định hơn chứ ngày xưa là nó.
Sau các cuộc khảo sát, ghi nhận các phản ánh và nắm bắt tình hình.
Cầu Bình Lợi đã được mở thêm lối đi dành cho xe máy, có dải phân cách cứng, gắn gờ giảm tốc.
Biển hạn chế tốc độ, đèn nháy cảnh báo và phân luồng xe hợp lý.
Sau gần một năm thực hiện đồng bộ các giải pháp này, cùng với tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát.
Điểm nóng tai nạn này đã được công bố xóa bỏ vào tháng 7 vừa qua.
Vực này để xử lý cái điểm đen thì trong cái thời gian qua, ngoài cái việc chúng ta rà soát lại các cái bất cập, bổ sung cái biển báo về cái tai nạn giao thông, về cái cảnh báo về cái nguy cơ tai nạn giao thông.
Cái thứ hai nữa là chúng ta lắp đặt các cái gờ giảm tốc rồi bổ sung cái đinh phản quang để tạo cái phần thuận tiện cho cái người quan sát tham gia giao thông.
Đồng thời chúng ta thực hiện công tác vệ sinh mặt đường, tăng cường công tác chiếu sáng.
Qua đó thì trong vòng cái thời gian 12 tháng nó không xảy ra cái vụ tai nạn giao thông thì chúng ta xác định để xóa cái điểm đen tai nạn giao thông.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố chỉ còn 7 điểm đen phức tạp về tai nạn và ùn tắc giao thông.
Trong đó, với việc thực hiện các dự án hạ tầng giao thông như nâng cấp, sửa chữa và mở mới tuyến đường cầu.
Hầm chui là những giải pháp căn cơ.
Tại điểm đen nút An Sương, quận 12, việc hai nhánh hầm chui vừa cho thông xe.
Đang được kỳ vọng sẽ xóa bỏ điểm đen ở khu vực cửa ngõ Tây Bắc của thành phố.
Khi mà toàn bộ các hạng mục công trình được đưa vào khai thác sử dụng.
Thì chắc chắn là cái tình trạng ùn tắc giao thông trong cái khu vực nút giao An Sương.
Cũng như ở cái giao lộ giữa quốc lộ 22 và quốc lộ 1A sẽ được làm cải thiện trong thời gian tới.
Cũng như số lượng tai nạn giao thông với cái sự điều tiết giao thông.
Cũng như hỗ trợ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chúng ta mong là cái tai nạn giao thông cũng sẽ được giảm đi trong cái thời gian tới ở khu vực này.
Trong 6 tháng đầu năm, tai nạn giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh giảm ở cả ba tiêu chí.
Số vụ, số người chết.
Và bị thương so với cùng kỳ.
Ngoài duy trì các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thời gian tới, thành phố sẽ đẩy nhanh tiến độ các dự án công trình giao thông.
Tiến tới xóa các điểm đen còn lại, hạn chế phát sinh điểm đen mới.
Tiếp nối bản tin, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức liên quan đến vấn đề y tế.
Thưa quý vị, sau khi một loạt ca nhiễm Covid-19 mới xuất hiện tại Đà Nẵng.
Thì vào sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh cũng xuất hiện.
Thông tin có ca nhiễm Covid 19.
Điều đáng nói là ca nhiễm này xuất hiện tại Bệnh viện Quốc tế City.
Thành phố Hồ Chí Minh khiến cho bệnh viện này phải ngưng tiếp nhận bệnh nhân.
Kính thưa quý vị, sáng nay Bệnh viện Quốc tế City Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát đi thông báo sẽ ngưng tiếp nhận điều trị bệnh nhân.
Do diễn biến phức tạp của bệnh Covid-19.
Tuy nhiên, theo thông tin nhanh từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì nơi đây những ngày vừa qua đã tiếp nhận điều trị 2 ca nghi nhiễm Covid-19.
Và hiện các bệnh nhân này đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào khoảng 14 giờ chiều nay, khuôn viên cổng bệnh viện quốc tế City tương đối vắng lặng.
Lực lượng bảo vệ án ngữ trước cổng chính bệnh viện.
Và ngăn chặn không cho người dân được vào khuôn viên.
Trước đó, khoảng 8 giờ sáng, bệnh viện cũng dán thông báo.
Ngưng tiếp nhận điều trị bệnh nhân do diễn biến phức tạp của dịch Covid 19.
Trước những thông tin trên mạng xã hội về hai ca nghi nhiễm covid mười chín.
Tại bệnh viện này, Sở Y tế cũng có văn bản khẩn số 4276 trên SIT NVI.
Ngày 29 tháng 7 năm 2020 yêu cầu bệnh viện tạm ngưng điều trị người bệnh nội trú mới.
Để ra soát đánh giá toàn bộ công tác phòng chống dịch trong bệnh viện.
Yêu cầu bệnh viện tuân thủ các biện pháp phòng hộ.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị các thông tin mới nhất trong các bản tin tiếp theo.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Tây Ninh đã chỉ đạo các sở ban ngành.
Đơn vị địa phương tăng cường công tác quản lý chặt chẽ xuất nhập cảnh.
Đặc biệt là các đường mòn lối mở trên tuyến biên giới.
Tỉnh Tây Ninh là một trong những tỉnh có tuyến đường biên giới giáp Campuchia dài nhất 240 km.
Với năm huyện biên giới Châu Thành, Bến Cầu, Trảng Bàng, Tân Biên, Tân Châu.
Có hai cửa khẩu quốc tế là Mộc Bài và Sa Mát.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Tây Ninh cho biết.
Tỉnh Tây Ninh đã và đang tập trung lãnh đạo chỉ đạo các sở ban ngành.
Đơn vị địa phương giáp biên giới Campuchia tăng cường công tác quản lý bảo vệ biên giới.
Hiện nay trên dọc tuyến biên giới có trên 100 chốt giả chiến phòng chống dịch Covid 19.
Các chốt chặn này do lực lượng biên phòng, công an và quân sự địa phương đảm nhận.
Lực lượng tại chốt luân phiên có mặt 24 trên 24 giờ tuần tra đảm bảo an toàn khu vực biên giới.
Đặc biệt là ngăn chặn tình trạng người nhập cảnh trái phép qua biên giới bằng đường mòn lối mở.
Nhằm kiểm soát và ngăn chặn dịch Covid 19 lây lan trong cộng đồng.
Tính đến ngày 29 tháng 7, tỉnh Tây Ninh có 4 ca dương tính Covid-19 và tất cả đã được điều trị lành bệnh.
Đặc biệt trong 4 ca mắc có một ca là nhập cảnh trái phép.
Bên cạnh tăng cường công tác quản lý bảo vệ tuyến biên giới.
Các đơn vị chức năng chú trọng công tác tuyên truyền cho người dân khu vực biên giới.
Thực hiện đúng quy định về phòng chống dịch covid mười chín.